Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó, gồm có Đắk Lắk giảm 206 ca, Hải Phòng giảm 197 ca và thành phố Hồ Chí Minh giảm 192 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó, gồm có Bình Định tăng 196 ca, Hà Nội tăng 128 ca, Thanh Hóa tăng 110 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.909 ca một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.604.712 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên hai.
223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 16.270 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.599.150 ca, trong đó có 1.181.611 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Có tp hcm 497.949, Bình Dương 289.731, Đồng Nai 95.993, Tây Ninh 67.772 và Long An 39.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế CDC kcb.vn.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là mười.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 1 184 428 ca.
Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7 493 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 22 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 23 tháng 12, ghi nhận 280 ca tử vong.
Tại tp hcm có 44 ca, trong đó có 10 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác như Đồng Nai có 38 ca trong 2 ngày, An Giang 28 ca.
Bình Dương 17 ca, Đồng Tháp 15 ca, Tây Ninh 14 ca, Tiền Giang 14 ca, Long An 13 ca, Cần Thơ 12 ca, Vĩnh Long 11 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 10 ca, Kiên Giang 9 ca, Cà Mau 8 ca, Khánh Hòa 6 ca, Sóc Trăng 6 ca, Hà Nội 5 ca, Hậu Giang 5 ca, Bạc Liêu 5 ca, Bình Thuận 4 ca, Bình Định 3 ca, Bình Phước 3 ca, Lâm Đồng 2 ca, Trà Vinh 2 ca.
Các tỉnh như Quảng Nam, Quảng Ngãi, Phú Thọ, Đà Nẵng, Gia Lai và Đắk Nông mỗi nơi một ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 239 ca. Tổng số ca tử vong.

Cách tính các tiêu chí cũng như quy trình, trách nhiệm trong đánh giá cấp độ dịch. Cụ thể, việc đánh giá cấp độ dịch COVID-19 tại địa phương thuộc thành phố Hồ Chí Minh sẽ dựa trên 3 tiêu chí, gồm có số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 dân một tuần, tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19, khả năng thu dung điều trị COVID-19. Tiêu chí 1 và 2 đều có thể lấy từ số liệu thống kê.
Phân tích nguyên nhân, nhóm nghiên cứu cho rằng điều dưỡng là người trực tiếp chăm sóc bệnh nhân.
Làm việc trong thời gian dài, thường xuyên tiếp xúc với bệnh nhân và thân nhân.
Đặc biệt, điều dưỡng phải tiếp xúc với các bệnh nhân thường, chưa có triệu chứng mắc covid mười chín rõ ràng.
Hoặc chưa có kết quả xét nghiệm sars cov hai chính xác.
Nghiên cứu cũng chỉ ra đa số các ca nhiễm không có bệnh lý nền đi kèm.
Và được tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa covid mười chín.
Do đó, người bệnh có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng, sớm khỏi bệnh.
Không ghi nhận trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, trong số các nhân viên y tế mắc covid mười chín của Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Ghi nhận 5 người mắc ung thư, 12 người bị bệnh tim mạch, 18 ca thừa cân.
Đây đều là các bệnh nền, yếu tố nguy cơ cao khi mắc covid mười chín.
Khảo sát của Bệnh viện Nguyễn Tri Phương cũng chỉ ra sự khác biệt so với nghiên cứu.
Của chùm ca nhiễm đột phá tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm hồi tháng 6 năm 2021.
Cụ thể, trong 62 ca nhiễm của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tham gia nghiên cứu.
Tỷ lệ nam giới chiếm đa số, chủ yếu làm công việc hành chính, giá trị CT là 31.
Sự khác biệt trên được cho là vì tỷ lệ nhân sự và giới tính của hai bệnh viện khác nhau.
Thời gian khảo sát và thời điểm nhiễm bệnh của các nhân viên y tế khác nhau.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Đức Chiến, giám đốc bệnh viện Nguyễn Tri Phương nhận định.
Thực hành và quản trị lâm sàng cần được tuân thủ để kiểm soát tình trạng lây nhiễm trên.
Các quy trình chuẩn sẽ giúp đảm bảo an toàn cho nhân viên y tế tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời hạn chế thấp nhất về số ca nhiễm do lực lượng nhân viên y tế làm công tác tuyến đầu.
Và chăm sóc điều trị bệnh nhân.
Suốt thời gian qua, nhân viên y tế là nhóm đối tượng có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Thường xuyên phải làm việc tăng giờ trong tình trạng thiếu đồ bảo hộ cá nhân.
Tại tp hcm, trạm trưởng trạm y tế Phước Lộc, huyện Nhà Bè và điều dưỡng khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã tử vong vì Covid-19 khi làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Mặc dù tốc độ lây lan của biến thể Omicron đã khiến nhiều quốc gia vỡ trận.
Tuy nhiên, một vài nghiên cứu cho thấy những người nhiễm Omicron có nguy cơ nhập viện thấp hơn.
Từ 70 đến 80% so với biến chủng Delta.
Các nghiên cứu sơ bộ được công bố ở Anh và Nam Phi cho thấy.
Lan sóng dịch do biến Omicron gây ra có vẻ nhẹ hơn so với các biến thể trước đó của virus corona.

Tuy nhiên, vẫn còn có những mối lo ngại về việc kể cả khi Omicron gây ra triệu chứng nhẹ hơn.
Số ca nhiễm biến thể này vẫn có thể khiến các bệnh viện rơi vào tình trạng quá tải.
Chẳng hạn nước Anh mới đây ghi nhận hơn 100.000 ca nhiễm COVID-19 chỉ trong một ngày.
Kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện ở nước này.
Các nhà nghiên cứu cũng cho biết họ nhận thấy số người nhiễm Omicron cần được chăm sóc tại bệnh viện.
Giảm tới khoảng 2 phần 3 so với Delta và có rất ít trường hợp là người cao tuổi.
Có nguy cơ mắc bệnh cao trong nghiên cứu của họ.
Một ca nhiễm riêng lẻ có thể tương đối nhẹ đối với đại đa số mọi người.
Giáo sư Mark Woolhood từ Đại học Ambridge của Anh nhận định.
Tuy nhiên, vẫn có khả năng tất cả nhiều ca nhiễm xuất hiện cùng một lúc.
Và gây căng thẳng nghiêm trọng đối với Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh, NHS.
Trong khi đó, một nghiên cứu khác ở Nam Phi cũng cho thấy.
Lan sóng dịch do Omicron gây ra nhẹ hơn so với các biến thể virus corona trước đó.
Nghiên cứu chỉ ra rằng những người nhiễm Omicron có nguy cơ nhập viện.
Thấp hơn từ 70.
Tùy thuộc vào việc biến thể này được so sánh với các biến thể đời trước.
Hay vẫn đang lưu hành ở thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, nguy cơ trở nặng của các ca nhiễm Omicron sau khi nhập viện.
Không có gì khác biệt so với ca nhiễm các biến thể trước đó.
Một cách thuyết phục, dữ liệu của chúng tôi thực sự gợi ra một câu chuyện tích cực.
Về sự suy giảm mức độ nghiêm trọng của Omicron so với các biến thể khác.
Sherry Cohen, giáo sư thuộc Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi.
Và là đồng tác giả nghiên cứu cho hay.
Việc giảm mức độ nghiêm trọng do Omicron gây ra được cho là sự kết hợp.
Của các đặc tính cơ bản của biến thể này.
Cũng như mức độ miễn dịch cao do tiêm chủng hoặc từng bị nhiễm covid mười chín.
Ở thời điểm trước đó.
Một phân tích về Omicron của Đại học Hoàng gia London, Anh.
Cho thấy các đột biến của Omicron khiến nó trở thành một chủng virus corona.
Nhẹ hơn so với Delta.
Các tác giả phân tích cho rằng nguy cơ nhập viện cấp cứu bởi Omicron.
Sẽ thấp hơn 11% so với Delta nếu người nhiễm chưa hình thành hệ miễn dịch.
Ở thời điểm trước đó.
Tuy nhiên, điều này hiện chỉ đúng đối với một số lượng tương đối ít người.
Ở Anh, với mức độ tiêm phòng và nhiễm COVID-19 cao.
Phân tích cũng cho hay, tỷ lệ miễn dịch cao trong quần chúng đồng nghĩa.
Với mức giảm từ 25% đến 30% nguy cơ cấp cứu và giảm khoảng 40% nguy cơ nằm viện.
Hơn một ngày đối với người nhiễm Omicron.
Giáo sư Neil Ferguson, một trong những nhà nghiên cứu cho biết.
Đó rõ ràng là một tin tốt ở một mức độ nào đó.
Tuy nhiên, ông cảnh báo mức giảm này vẫn là chưa đủ để thay đổi.
Đáng kể hiện trạng.
Và tốc độ lan rộng của Omicron vẫn đồng nghĩa với khả năng xảy ra.
Số lượng lớn các ca nhập viện và đặt NHS vào một tình thế khó khăn.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Hồng Kông Trung Quốc nhận thấy.
Omicron có khả năng lây nhiễm qua đường hô hấp tốt hơn.
Nhưng lại kém hơn khi xâm nhập vào các mô sâu của phổi.
Nơi nó có thể gây ra nhiều tổn thương hơn.
Trong khi đó, nhóm nghiên cứu từ Đại học Cambridge của Anh phát hiện.
Biến thể này không tốt trong việc kết hợp với các tế bào phổi lại với nhau.
Điều này chỉ xảy ra ở phổi của những người nhiễm COVID-19 trở nặng.
điều này chỉ xảy ra ở phổi của những người nhiễm covid mười chín
Già vào đầu năm 2022. Trong cuộc phỏng vấn với hãng tin Reuters, ông Hans Kluge, giám đốc WHO tại châu Âu, đã cảnh báo các quốc gia.
Phải chuẩn bị cho sự gia tăng đáng kể các ca mắc COVID-19.
Ông Kluge khẳng định biến thể Omicron đã thống trị ở Anh, Đan Mạch.
Bồ Đào Nha và có khả năng chiếm ưu thế trên toàn châu Âu trong một vài tuần.
Không còn nghi ngờ gì nữa, châu Âu một lần nữa trở thành tâm chấn của đại dịch toàn cầu.
Ông Flu nói.
Tuy nhiên, ông Flu cho rằng chúng ta không có lý do gì để hoảng sợ.
Bằng cách nhắc lại các biện pháp hiện có, tiêm liều vaccine tăng cường.
Đeo khẩu trang, hạn chế tụ tập vào Giáng sinh và năm mới.
Ông Flu cũng cho biết việc phong tỏa chỉ nên là biện pháp cuối cùng.
Vì phải đánh đổi về kinh tế và xã hội.
Giám đốc WHO tại châu Âu tin rằng lịch sử đã cho thấy mọi đại dịch rồi sẽ đến lúc kết thúc.
Tôi không biết khi nào nó sẽ kết thúc, nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta đang đi đúng hướng.
Cuộc sống của chúng ta sẽ bình thường vào năm tới nếu Omicron ít nguy hiểm hơn.
Ông Kluge nói, vấn đề mấu chốt là không ai bị bỏ lại phía sau.
Cùng với đó, Bộ trưởng Y tế của Đức.
Karl Lauterbach đề xuất tiêm liều vaccine thứ tư để tăng cường bảo vệ trước biến thể Omicron.
Ông Lauterbach cho biết Đức đã đặt hàng hơn 80 triệu liều vaccine đặc hiệu chống Omicron.
Dự kiến giao vào tháng 4 hoặc tháng 5 năm sau, trong bối cảnh dự báo Omicron sẽ sớm chiếm ưu thế ở Đức.
Chiến dịch tiêm tăng cường là nền tảng quan trọng nhất của chúng tôi trong cuộc chiến chống lại Omicron.
Ông Lauterbach nói, một trong những nước có động thái quyết liệt nhất đối với liều vaccine thứ tư là Israel.

Này đã tiêm liều vaccine thứ tư cho người trên 60 tuổi, người suy giảm miễn dịch và nhân viên y tế.
Hội đồng chuyên gia của Bộ Y tế Israel khuyến nghị người đủ điều kiện nên tiêm mũi thứ tư ít nhất 4 tháng sau khi tiêm mũi thứ ba.
Đồng thời khoảng cách giữa mũi 2 và mũi 3 giảm từ 5 tháng xuống còn 3 tháng.
Tại Nhật, trong khi biến chủng Omicron lan rộng khắp thế giới, gây lo ngại về một làn sóng lây nhiễm mới.
Số ca nhiễm mới và tử vong do COVID-19 ở Nhật Bản tiếp tục giảm mạnh một cách khó lý giải.
Việc xác định nhân tố X tiềm năng, chẳng hạn như gen di truyền.
Có thể giải thích xu hướng và cách Nhật Bản có thể đối phó với làn sóng dịch COVID-19 tiếp theo.
Giáo sư Taro Yamamoto của Viện Y học nhiệt đới thuộc Đại học Nagasaki thừa nhận.
Thành thật mà nói, chúng tôi không biết chính xác vì sao ca nhiễm và ca tử vong giảm đột ngột như vậy.
Trong suốt đại dịch, Nhật Bản có tỷ lệ ca nhiễm và tử vong do Covid-19 thấp hơn nhiều so với nhiều nước phương Tây.
Mặc dù nước này đã trải qua một mùa hè kinh hoàng khiến các bệnh viện quá tải.
Các đợt bùng phát nhẹ hơn so với mức độ tàn phá ở châu Âu và châu Mỹ là xu hướng thường thấy ở các nước châu Á.
Và thường là do người dân đã quen với các biện pháp chống dịch từ trước như là SARS và MERS.
Các nhà nghiên cứu cũng đã xem xét yếu tố gen di truyền, chế độ ăn uống và các yếu tố khác.
Có thể giúp các nước Đông Á như Nhật Bản và Hàn Quốc thoát khỏi vũng lầy COVID-19.
Tại Nhật Bản, các nhà nghiên cứu cũng đã kiểm tra các yếu tố như thời tiết, mô.
Chu kỳ lây lan của virus và khả năng từng nhiễm virus với chủng nhẹ trước đó.
Các chuyên gia cho rằng các đặc điểm di truyền tiềm ẩn của người Nhật Bản.
Có thể khiến hệ thống miễn dịch phản ứng mạnh hơn đối với virus.
Nhưng cho biết cần phải nghiên cứu thêm mới có thể đưa ra kết luận chính xác.
Nhật Bản hiện đã tiêm đầy đủ cho hầu hết dân số và người dân nước này rất tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Điều này có thể giải thích cho con số thấp kỷ lục như hiện nay.
Tuy nhiên, vấn đề là tại nước láng giềng Hàn Quốc, câu chuyện lại khác.
Hiện tại, giới chức Hàn Quốc hủy bỏ kế hoạch mở cửa trở lại vì số ca nhiễm tăng đột biến.
Và số ca bệnh nghiêm trọng và nguy kịch cũng tăng kỷ lục.
Nhật Bản cũng hầu như chưa bắt đầu cho chiến dịch tiêm tăng cường.
Ông Yamamoto nói, rõ ràng là tiêm chủng, đeo khẩu trang và giãn cách xã hội là những yếu tố quan trọng.
Nhưng vẫn không thể giải thích được, đặc biệt là khi so sánh tình hình với Hàn Quốc.
Theo ông, hiện vẫn chưa rõ liệu có nhân tố X đặc trưng nào của người Nhật Bản hay Đông Á.
Có phải là yếu tố quyết định hay không? Khi xác định được yếu tố quan trọng này.
Hy vọng nó có thể giúp chúng tôi hiểu và kiểm soát virus.
Tesuke Nagata, phó giáo sư tại Đại học Tokyo, đã dẫn đầu một nhóm nghiên cứu về 6 giả thuyết.
Đã giải thích tại sao các ca nhiễm ở Nhật Bản lại giảm bất ngờ kể từ sau đợt tăng đột biến vào mùa hè.
Như bùng phát theo chu kỳ 120 ngày, mọi người tránh những nơi nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm chủng cao.
Thời tiết, khả năng miễn dịch cộng đồng, hoặc Nhật Bản đang chứng kiến tỷ lệ virus sản sinh thấp.
Thực tế ở Nhật Bản cũng khiến giới nghiên cứu ở Hàn Quốc đau đầu.
Giáo sư y tế dự phòng Lee Duck-hee tại Đại học Quốc gia Kyobuk ở Daegu cho biết.
Nhiều người trong chúng tôi ở Hàn Quốc bối rối trước thực tế dịch bệnh đang gần bằng không ở quốc gia láng giềng.
Một số nhà nghiên cứu Nhật Bản trước đó đã chỉ ra các yếu tố gen di truyền hay tình trạng sức khỏe của người dân.
Bao gồm cả tỷ lệ béo phì thấp.
Một nghiên cứu mới của các nhà khoa học tại Viện Nghiên cứu Riken cho thấy.
Nguyên nhân có thể liên quan đến gen di truyền.
Hầu hết người Nhật Bản được di truyền một thành phần của hệ thống miễn dịch có thể tiêu diệt hiệu quả các chủng virus corona.
Trong đó có virus SARS-CoV-2, theo các nhà khoa học tại Riken.
Đặc điểm di truyền này, được gọi là HLA A24, phổ biến ở các nước Đông Á và đã được tìm thấy.
Ở nhiều quốc gia chống dịch hiệu quả, bao gồm cả Nhật Bản và Hàn Quốc.
Tuy nhiên, giờ đây với những thực tế hiện hữu khác nhau của Nhật Bản và Hàn Quốc trong 2 tháng qua.
Các nhà nghiên cứu cho rằng cần tìm hiểu thêm kỹ càng về những gì đang diễn ra.
Đối mặt với làn sóng biến chủng mới, nhiều quốc gia đã lựa chọn cách được xem là đối phó hiệu quả nhất.
Với dịch COVID-19 cho đến thời điểm này, đó chính là tiêm vaccine.
Khuyến khích không đủ, một vài nước đã áp dụng những phương thức ép buộc người dân đi tiêm vaccine.
Một trong những cách được thực hiện là thuê nhân viên đi đòi tiền phạt người chưa tiêm tại Áo.
Một thành phố ở Áo đăng tin tuyển dụng nhân viên săn lùng và xử phạt những người từ chối tiêm vaccine covid.
Thành phố Linz của Áo đang quảng cáo tuyển nhân viên làm nhiệm vụ xử phạt những người chưa tiêm phòng vaccine COVID-19.
Động thái này được đưa ra trước vài tuần Áo áp dụng quy định bắt buộc tiêm vaccine COVID-19.
đối với người dân từ tháng 2 năm 2021.
RT đưa tin, theo mô tả công việc, các ứng viên trúng tuyển sẽ chịu trách nhiệm phạt tiền.
Xử lý đơn khiếu nại và thi hành các biện pháp đối với những người không chịu nộp phạt do chưa tiêm ngừa.
Thông tin tuyển dụng nhấn mạnh thêm, công việc này sẽ phù hợp với những người thích làm việc liên quan tới luật pháp và thủ tục hành chính.
Đáng nói, phụ nữ được ưu tiên hơn khi ứng tuyển công việc, dù họ cũng phải đáp ứng các tiêu chuẩn như nam giới.
Mức lương tháng khởi điểm là 2.774 euro, tương đương với 3.126 đô.
Ứng viên dự tuyển cần đáp ứng các yêu cầu như quốc tịch Áo, tốt nghiệp trung học cơ sở.
Có tính kiên trì và sẵn sàng làm việc thêm giờ, không có tiền án tiền sự.
Và quan trọng là phải có giấy xác nhận đã tiêm phòng hợp lệ hoặc có giấy chứng nhận vừa hồi phục sau khi mắc covid mười chín.
Còn tại Australia, với hơn 8.100 ca mắc COVID-19 được xác nhận chỉ trong 24 giờ qua.
Hôm nay là ngày đất nước này ghi nhận số ca mắc trong ngày cao nhất từ trước đến nay.
Đáng chú ý nhất là tại New South Wales.
Bang đông dân nhất của Australia, ngày hôm qua đã ghi nhận hơn 5.700 ca nhiễm mới, tăng gần 2.000 trường hợp so với hôm qua.
Đây cũng là số ca bệnh lớn nhất từng được ghi nhận từ trước đến nay, không những tại bang này mà còn vượt mọi kỷ lục trên toàn quốc.
Bang đông dân thứ hai là Victoria xác nhận hơn 2.000 ca nhiễm mới và thêm 10 ca tử vong.
Bang Queensland thông báo có gần 370 ca mắc, tăng gấp hai lần so với hôm qua.
Trong khi đó, chỉ với 26 ca bệnh mới như bang Tasmania.
Ngày hôm nay cũng ghi nhận số ca nhiễm.
Hàng ngày cao nhất tính từ khi xuất hiện dịch bệnh cho đến nay.
Tình trạng số ca nhiễm mới liên tục tăng cao trong những ngày gần đây.
Kết hợp với nhu cầu của một lượng lớn người dân muốn xét nghiệm.
Để đi nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới với gia đình đang gây ra tình trạng quá tải tại các điểm xét nghiệm.
Hiện tại, Bộ Y tế Australia đang đặt hàng số lượng lớn các bộ xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Để người dân tự kiểm tra trước khi đi đến các sự kiện hoặc những nơi có nguy cơ cao.
Trước tình trạng này, mặc dù không bắt buộc, nhưng cơ quan y tế liên bang Australia khuyến cáo.
Và khẳng định việc yêu cầu người dân thực hiện quy định này thuộc thẩm quyền của các bang.
Sau tuyên bố này, hôm nay Victoria là bang tiếp theo của Australia thông báo sẽ áp dụng quy định.
Đeo khẩu trang ở trong không gian kín, ở nơi công cộng từ tối nay.
Tại bang New South Wales, nơi biến thể Omicron đang lây lan nhanh với tỷ lệ chiếm đến 80% ca bệnh.
Hôm nay chính quyền bắt đầu thắt chặt hơn việc kiểm soát dịch bệnh khi tái áp dụng quy định.
Đeo khẩu trang ở bên trong khu vực không gian kính, ở nơi công cộng từ tối nay.
Và yêu cầu mọi người quét mã QR khi đi vào các cửa hàng dịch vụ ăn uống và bán lẻ.
Đồng thời từ ngày 27 tháng 12 đến ngày 27 tháng 1 năm 2022 sẽ cho phép các nhà hàng.
Quán cà phê mở cửa đón khách, nhưng giảm mật độ xuống còn 2 m2 một người.
Trong khi đó, bang New South Wales cũng đang lên kế hoạch để có thể cung cấp.
Kit xét nghiệm kháng nguyên nhanh cho người dân vào năm.
Trong bối cảnh sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron ngày càng gây lo ngại.
Khi mà kỳ nghỉ lễ đến gần, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo rằng.
Omicron gây ra nguy cơ rất cao ở cấp độ quốc tế.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, biến thể này hiện đang lan rộng tới 106 quốc gia.
Trong bản tin dịch tễ học mới nhất, WHO cho biết các ca nhập viện ở Anh và Nam Phi.
Tiếp tục gia tăng, hệ thống y tế có thể bị quá tải.
Do đó, nguy cơ tổng thể liên quan đến biến thể mới Omicron vẫn rất cao.
Kể từ bản cập nhật cuối cùng được công bố vào ngày 14 tháng 12.
Nhiều quốc gia mới trong tất cả sáu khu vực của WHO đã báo cáo các trường hợp được xác nhận.
Của biến thể Omicron, WHO nêu rõ thêm.
Đồng thời lưu ý rằng hơn 4,1 triệu trường hợp mắc mới và gần 45.000 trường hợp tử vong mới.
đã được ghi nhận trong tuần từ ngày 13 đến ngày 19 tháng 12.
Nhìn chung, Omicron lây lan nhanh hơn biến thể Delta và gây lây nhiễm ở những.
Đã được tiêm phòng hoặc những người đã khỏi bệnh covid mười chín.
Dữ liệu gần đây chỉ ra rằng biến thể Omicron có lợi thế tăng trưởng hơn biến thể Delta.
Và đang lây lan nhanh chóng.
Who chỉ ra rằng sự lây lan nhanh chóng của Omicron đang được báo cáo ngay cả ở các quốc gia.
Có mức độ miễn dịch cao trong dân số.
Tuy nhiên, WHO cho biết dữ liệu về mức độ nghiêm trọng lâm sàng của Omicron vẫn còn hạn chế.
WHO lập luận vẫn chưa rõ tốc độ tăng trưởng nhanh ở mức độ nào, có thể là do né tránh miễn dịch.
Tăng khả.
Năng lây truyền nội tại hoặc kết hợp cả hai.
Tuy nhiên, Delta chưa hoàn toàn biến mất, vẫn là biến thể thống trị trên toàn cầu.
Và được phát hiện trong 96% mẫu.
Nói rộng hơn, dịch tễ học toàn cầu hiện tại của SARS-CoV-2 được đặc trưng bởi sự chiếm ưu thế.
Của biến thể Delta, một xu hướng giảm về tỷ lệ các biến thể Alpha, Beta và Gamma.
Đã lưu hành với tỷ lệ rất thấp trong vài tuần, cũng như sự xuất hiện của biến thể Omicron.
WHO lưu ý, theo phân loại, Omicron là một biến thể cần quan tâm.
Nhiều quốc gia đã áp dụng các chiến lược giải trình tự có mục tiêu để phát hiện biến thể này.
Trong những điều kiện này, việc thay đổi chiến lược lấy mẫu không theo trình tự giám sát cộng đồng.
Có thể dẫn đến kết quả sai lệch về tỷ lệ các biến thể được báo cáo.
Bản tin dịch tễ học mới nhất của WHO cho biết, do đó sự sụt giảm gần đây về tỷ lệ biến thể Delta.
Được một số quốc gia báo cáo có thể phản ánh những thay đổi trong chiến lược lấy mẫu.
Thay vì giảm tỷ lệ các trường hợp biến thể Delta trong số tất cả các trường hợp covid.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh như hiện nay,
Mỗi người chúng ta hãy nghiêm túc thực hiện 5K, chỉ ra ngoài nếu thật sự cần thiết.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.